Thưa quý vị, sau một thời gian điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với Lê Viết Thắng và Trần Tuấn Trình, áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Tùng Dương.
Về tội tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, đồng thời áp dụng biện pháp giáo dục tại xã phường với các đối tượng Trương Tiến Hóa và Lê Văn An đều trú tại Thanh Hóa.
Trước đó, công an thành phố Thanh Hóa nhận được tin báo có hai nhóm đối tượng đi xe máy bịt mặt đến nhà một người dân ở đường Lạc Long Quân.
Phường Đông Vệ dùng súng quân dụng bắn vào nhà. Rất may là thời điểm đó trong nhà không có người nên không có ai bị thương.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan công an đã nhanh chóng điều tra làm rõ, xác định năm đối tượng nói trên chính là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận được một đối tượng chỉ đạo dùng hai khẩu súng để bắn cảnh cáo vì liên quan đến việc không nhường đấu thầu đất.
Hiện công an thành phố Thanh Hóa đã bàn giao vụ việc cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.